Vài ngày gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh, số người dân ra đường có dấu hiệu tăng trở lại.
Không bảo đảm việc giữ khoảng cách tối thiểu và không đeo khẩu trang ra khỏi nhà.
Ubnd tp Hcm vừa chỉ đạo về việc tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu người đứng đầu các sở ban ngành, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các quận huyện, phường xã.
Tiếp tục triển khai thực hiện quyết liệt các nội dung chỉ đạo tại chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó lưu ý, yêu cầu mọi người dân ở nhà hạn chế tối đa ra ngoài, trừ các trường hợp thật sự cần thiết.
Đặc biệt không tập trung quá hai người trở lên tại nơi công cộng, ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Và phải giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét nhằm giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm cộng đồng.
Ngoài ra, các địa phương, đơn vị phải thường xuyên kiểm tra, giám sát, đôn đốc, nhắc nhở việc thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch của người dân, cộng đồng, các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất trên địa bàn.
Thuộc phạm vi mình quản lý, từ đó xử nghiêm kịp thời các hành vi vi phạm liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.